Mặt khác, thành phố có 3 địa phương giảm cấp độ dịch là quận 3, quận 4 và huyện Cần Giờ.
Theo số liệu của Sở Y tế tp Hcm, trong một tuần qua, số ca mắc COVID-19 của địa bàn đã giảm so với tuần liền kề trước đó từ 8.686 ca xuống còn 7.527 ca.
Thành phố có tỷ lệ mắc mới trong cộng đồng trên 100.000 người trong tuần là.
90,1. Hiện tại, các lực lượng của thành phố Hồ Chí Minh đang tăng cường các biện pháp trong chiến dịch bảo vệ.
Có nguy cơ cao mắc covid mười chín.
Mặt khác, thành phố cũng triển khai kế hoạch xây dựng thế trận y tế ứng phó với biến thể Omicron.
Đến nay, thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận 45 trường hợp nhập cảnh dương tính SARS-CoV-2.
Tất cả đều được lấy mẫu bệnh phẩm để giải trình tự gen.
Kết quả cho thấy 28 trường hợp nhiễm biến chủng Delta và thành phố chưa ghi nhận sự xuất hiện của biến chủng Omicron.
Đối với chiến dịch bảo vệ người có nguy cơ cao mắc covid mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn tất việc thống kê lên danh sách.
Qua số liệu ban đầu, thành phố có khoảng 173.500 người thuộc nhóm nguy cơ cao mắc covid mười chín.
Trong đó có 140 người có bệnh lý nền và 33.500 người trên 65 tuổi.
Quý vị thân mến, dù thuộc đối tượng ưu tiên tiêm chủng ngay từ đầu.
Nhưng đến nay, khi thành phố Hồ Chí Minh đã mở chiến dịch tiêm mũi 3.
Vẫn còn những bệnh nhân ung thư mắc COVID-19 nặng mà chưa có mũi vaccine nào.
Theo bác sĩ Nguyễn Triệu Vũ.
Trưởng khoa điều trị ung bướu Bệnh viện Giã chiến điều trị COVID-19 tp Thủ Đức số 1 cho biết.
Từ đầu tháng 11 đến nay, khoa đã tiếp nhận 119 bệnh nhân ung thư mắc covid mười chín.
Trong đó chỉ có 64 trường hợp tiêm đủ hai liều vaccine cơ bản.
Bệnh nhân được trích một mũi và đến 35 F chưa tiêm mũi nào, một tỷ lệ khá cao.
Điển hình là trường hợp của ông Hát, 63 tuổi, một bệnh nhân bị ung thư vùng đầu cổ.
Đầu tháng 12, vì khối u lở loét ra da.
Ông Hát đã đến một bệnh viện thăm khám, thay băng vết thương và được phát hiện mắc covid mười chín.
Nên chuyển vào Bệnh viện Giã chiến điều trị COVID-19 thành phố Thủ Đức số 1.
Theo lời kể của người nhà, vì thấy ông bệnh nặng và đi lại khó khăn.
Nên đã ngần ngại không đưa đi tiêm vaccine.
Hậu quả là thời điểm nhập viện, sức khỏe của bệnh nhân rất yếu.
Bệnh nền nặng vì khối u đã di căn gan và thiếu máu nặng.
Ngoài điều trị COVID-19, các bác sĩ đã phải truyền máu, dùng kháng viêm, kháng đông.
Chăm sóc tại chỗ liên tục cho bệnh nhân.
Nhờ đáp ứng tốt với điều trị, diễn tiến thuận lợi nên ông Hát hiện đã qua cơn nguy kịch.
Tuy nhiên không phải trường hợp nào cũng may mắn như vậy.
Theo bác sĩ Vũ, có nhiều F là bệnh nhân ung thư chưa kịp nhập vào khoa ung bướu.
Đã trở nặng và tử vong ở khoa cấp cứu.
Lý giải về nguyên nhân chưa tiêm đủ vaccine, bác sĩ Vũ cho biết.
Một số địa phương, nhất là ở tỉnh, vì nhân viên y tế còn ngại bệnh nhân thể trạng yếu.
Bệnh nền mà trì hoãn tiêm.
Vaccine hoặc do người nhà không cho tiêm.
Thậm chí chính bệnh nhân không muốn tiêm vì nghe thông tin tiêm sẽ bị sốc và sợ vaccine hành.
Tuy nhiên, theo các bác sĩ, tiêm vaccine không làm cho tình trạng ung thư hay các bệnh nền nặng hơn.
Mà ngược lại còn giúp bảo vệ nguy cơ đáng kể.
Ngay cả những bệnh nhân đã trích ngừa dù mới một mũi.
Cũng có diễn tiến thuận lợi và khả năng hồi phục được nhanh chóng hơn.
Tiếp theo bản tin xin được chuyển sang các thông tin về tình hình COVID-19 trên thế giới.
Mới đây, quan chức Ấn Độ cảnh báo rằng nếu kịch bản lây lan của Omicron ở nước này giống như.
Ở các điểm nóng ở Anh, Pháp, quốc gia Nam Á có thể ghi nhận 1,4 triệu ca mắc mới mỗi ngày.
Người đứng đầu lực lượng đặc nhiệm chống COVID-19 của chính phủ Ấn Độ VK Paul ngày 18 tháng 12 cảnh báo.
Dù nước này hiện mới chỉ ghi nhận 101 ca nhiễm biến chủng Omicron.
Nhưng siêu biến thể này vẫn có nguy cơ gây nên tác động tàn phá lên quốc gia đông dân thứ hai thế giới này.
So sánh tình hình Ấn Độ với Anh.
Và Pháp, hai nơi Omicron đang lây lan với tốc độ rất nhanh.
Ông Pol kêu gọi người dân cần tránh đi lại không cần thiết, tránh các lễ hội Giáng sinh và năm mới.
Và đeo khẩu trang vào tất cả các dịp, đặc biệt là khi ra ngoài trời.
Nếu chúng ta nhìn vào tốc độ lây lan ở Anh và nếu Ấn Độ cũng như vậy.
Thì với quy mô dân số, chúng ta sẽ có 1,4 triệu ca COVID-19 mới mỗi ngày.
Pháp đang ghi nhận 65.000 ca một ngày, ông Paul cảnh báo.
Trong khi đó, giới chức y tế Ấn Độ.
Dự đoán rằng Omicron có thể sẽ chiếm ưu thế trước Delta.
Chủng từng gây đợt bùng dịch như sóng thần ở quốc gia Nam Á vào tháng 4, tháng 5 năm nay.
Mặt khác, số ca bệnh ở khu vực châu Á hiện vẫn đang gia tăng.
Dù có khoảng 80% dân số ở đây đã tiêm ít nhất một liều vaccine.
Anh ghi nhận 93.045 ca COVID-19 mới vào ngày 17 tháng 12, mức cao nhất kể từ khi dịch bắt đầu.
trong khi đó ấn độ ngày hôm nay ghi nhận bảy một trăm bốn mươi năm ca covid mười chín mới vào ngày mười bảy mười hai
Ca bệnh mới trong 24 giờ.
Thưa quý vị và các bạn, Campuchia vừa qua ghi nhận ca nhiễm biến chủng Omicron thứ hai trong nước.
Làm dấy lên lo ngại phá vỡ tình hình dịch bệnh khả quan ở nước này.
Đặc biệt là khi Campuchia chủ yếu sử dụng vaccine Sinovac và phần lớn người dân chưa tiêm tăng cường.
Ca nhiễm biến chủng Omicron thứ hai ở Campuchia được xác định là một người đàn ông 25 tuổi.
Người Ireland nhập cảnh vào Campuchia hôm 16.
Tháng mười hai. Người này đã bay từ Kenya đến Dubai, từ Dubai đến Thái Lan.
Và từ Thái Lan đến Phnom Penh, theo Khmer Times.
Trường hợp Omicron mới được phát hiện trong bối cảnh nước này đang kiểm soát tốt COVID-19.
Với tổng số ca mắc mới được báo cáo vào ngày 18 tháng 12 là 5 trường hợp.
Con số này tiếp tục chuỗi 79 ngày Campuchia có mức tăng siêu thấp khi đang trở lại cuộc sống bình thường mới.
Tổng số ca COVID-19 của Campuchia tính đến nay là 120.410 trường hợp.
Omicron được cho là có khả năng lây lan và tỷ lệ.
Gây tái nhiễm cao hơn, đã xuất hiện ở hơn 80 quốc gia, trong đó có Campuchia.
Một nghiên cứu mới của các nhà khoa học tại khoa vi sinh Đại học Hồng Kông đã chỉ ra rằng.
Ở hầu hết cá nhân, hai liều vaccine Pfizer-BioNTech hoặc Sinovac không tạo ra đủ lượng kháng thể trong huyết thanh.
Để kháng lại biến chủng Omicron mới.
Bên cạnh đó, việc người dân Phnom Penh dường như chần chừ trong việc tiêm nhắc lại.
Cũng góp phần vào mối lo ngại về một đợt bùng phát mới, theo Khmer Times.
Bộ Y tế Campuchia đang kêu gọi người dân tiêm ngay liều tăng cường để ngăn chặn sự lây lan trở lại của virus.
Đặc biệt là nguy cơ từ biến chủng mới.
Thủ tướng Hun Sen ngày 18 tháng 12 cảnh báo rằng.
Biến chủng mới đang lây lan và mọi người cần phải thực hiện tất cả các biện pháp phòng ngừa cần thiết để không bị bệnh.
Ông Hun Sen cho biết, chính phủ sẽ tiến hành một chiến dịch để thúc đẩy việc tiêm vaccine tăng cường cho người dân.
Đặc biệt là người già, trẻ em và lực lượng tuyến đầu.

Ngay sau khi ngành chức năng nước láng giềng Campuchia phát hiện một công dân nhiễm biến chủng Omicron.
Các tỉnh biên giới Tây Nam Bộ như An Giang, Kiên Giang và Đồng Tháp đã siết chặt tuyến biên giới.
Tại Đồng Tháp, ông Đoàn Tấn Bửu, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Khi hay tin nước bạn Campuchia có công dân mắc COVID-19 biến thể Omicron.
Đồng Tháp đã yêu cầu Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng, Hải quan, lực lượng chức năng tăng cường công tác kiểm tra.
Kiểm soát đường bộ, đường thủy, đường mòn, lối mở.
Tại khu vực biên giới hai nước Việt Nam Campuchia.
Tại Kiên Giang, ông Nguyễn Lưu Trung, Phó Chủ tịch UBND tỉnh Kiên Giang cho biết.
Từ đầu đợt bùng phát dịch lần thứ tư giữa tháng 6 năm 2021 tới nay.
Toàn tuyến biên giới đường bộ dài 56 km của Kiên Giang giáp với Campuchia đã được khóa chặt.
Không cho người nước ngoài nhập cảnh.
Tỉnh đã huy động gần 2.000 cán bộ chiến sĩ thuộc nhiều lực lượng, quân sự, biên phòng, công an.
Dân quân tự vệ, y tế.
180 chốt kiểm soát dọc tuyến biên giới từ Giang Thành qua thành phố Hà Tiên.
Cứ 3 chốt cố định sẽ có một tổ tuần tra lưu động túc trực liên tục.
Còn tại An Giang, theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh này cho biết.
Hiện đang duy trì 210 tổ chốt kiểm soát dọc theo tuyến biên giới dài 96 km giáp với Campuchia.
Trong đó có 15 tổ tuần tra lưu động.
Đường biên giới bộ của An Giang với Campuchia có nhiều kênh rạch chằng chịt.
Nên các lực lượng tuần tra phải cơ động bằng vỏ lãi.
Để kiểm soát.
Theo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng An Giang, do đây là thời điểm cuối năm.
Nên hoạt động nhập lậu hàng hóa qua biên giới diễn ra hết sức phức tạp.
Việc tăng cường kiểm tra kiểm soát chống buôn lậu cũng nhằm góp phần ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Ngày 15 tháng 12, Philippines và Campuchia đã ghi nhận những trường hợp đầu tiên nhiễm biến chủng Omicron.
Làm dấy lên lo ngại trên khắp châu Á rằng khó trở lại cuộc sống bình thường khi năm mới sắp đến.
Phần cuối bản tin là tin tức liên quan đến sự tàn phá của Omicron.
Trên thế giới.
Với dịp nghỉ lễ cuối năm bắt đầu sôi động, các chuyên gia cảnh báo.
Người dân cần thực hiện đầy đủ các biện pháp phòng ngừa trước nguy cơ biến thể Omicron.
Có thể áp đảo Delta và các nước sẽ phải đứng trước một tháng 1 khốc liệt với các ca COVID-19 tăng vọt.
Mặc dù biến chủng Delta vẫn lây lan rộng tại Mỹ.
Song Omicron sẽ gia tăng nhanh chóng và trở thành biến thể phổ biến nhất trong những tuần tới đây.
Đây là nhận định của các chuyên gia Mỹ trong bối cảnh các ca ghi nhận tại ít nhất 39 bang của nước Mỹ.
Kể cả ở những người.
Đã tiêm đủ vaccine hoặc tiêm mũi tăng cường.
Điều này đã buộc Mỹ phải triển khai chiến lược chống dịch đa tầng.
Trong đó quy định đeo khẩu trang, đảm bảo giãn cách xã hội.
Tuân thủ các biện pháp vệ sinh, tăng cường tiêm chủng trong nước.
Và đẩy mạnh tài trợ vaccine cho các nước trên thế giới.
Tổng thống Mỹ Joe Biden nhấn mạnh.
Omicron sẽ bắt đầu lây lan nhanh hơn vào dịp năm mới và có một biện pháp bảo vệ duy nhất.
Đó là tiêm vaccine. Hãy tiêm đủ vaccine để bảo vệ bạn.
Châu Âu cũng đang phải đối mặt với sức ép.
Của làn sóng mới với lo ngại các dịp vui chơi lễ cuối năm sẽ khiến cho các ca mắc mới tăng mạnh.
Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC Ursula von der Leyen cảnh báo rằng.
Omicron có thể trở thành biến thể chủ đạo tại châu Âu vào tháng tới đây.
Các ca nhiễm mới tăng cao chủ yếu do biến thể Delta.
Nhưng chúng ta cũng đang thấy một Omicron đang trên đường đua tốc độ.
Với tốc độ gia tăng trong những ngày qua rất đáng lo ngại.
Do đó, theo các chuyên gia, đến giữa tháng 1 tới đây.
Chúng ta có thể chứng kiến Omicron.
Là biến thể chủ đạo mới tại châu Âu.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, các loại vaccine hiện có vẫn là một trong những công cụ hữu hiệu.
Để bảo vệ con người trước nguy cơ mắc biến chứng nặng hoặc tử vong.
Mở rộng nguồn cung vaccine sẽ có thêm nhiều người dân được tiếp cận.
Đặc biệt là ở những nước có thu nhập thấp.
Thưa quý vị và các bạn, với lo ngại biến thể Omicron.
Nhiều nước sẵn sàng chấp nhận một mùa Giáng sinh và năm mới ảm đạm.
để ngăn cơn bão tuyết virus có thể xuất hiện vào tháng 1.
những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh covid mười chín
Trên cả nước và thế giới sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Hy vọng quý vị quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.